Từ ngày 31 tháng 3 đến ngày mùng 1 tháng 4, tại bờ biển quảng trường mùng 1 tháng.
Từ thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, hàng trăm cánh diều nghệ thuật đã được các nghệ nhân thả bay lượn.
Trên bầu trời để phục vụ cho du khách tham dự lễ hội thả diều nghệ thuật.
Đây là một trong những hoạt động nằm trong tuần văn hóa du lịch tỉnh Phú Yên.
Hưởng ứng năm du lịch quốc gia hai nghìn.
Lễ hội diều thu hút các nghệ nhân đến từ các câu lạc bộ diều của tỉnh Phú Yên.
Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Hàng trăm con diều được chế tác phong phú đa dạng về hình dạng với đủ các loại kích cỡ.
Trong đó nổi bật nhất là các diều mô phỏng hình ảnh những con vật dưới biển gần gũi với ngư dân.
Như bạch tuộc, tôm, cua, mực, cá heo.
Đề xuất thả diều ở đây quả là rất đúng.
Một địa điểm gần với bờ biển và thu hút rất nhiều du khách cũng như người dân địa phương.
Mọi người vừa có thể ngắm diều, vừa ăn những món ăn ngon và nghe những bản nhạc.
Rất là thú vị.
Tôi đã sống ở Phú Yên một thời gian khá là lâu rồi.
Nhưng mà đấy là lần đầu tiên tôi được tham dự vào một cái lễ hội như thế này.
Bởi vì mọi người cùng với nhau để thưởng thức những con diều rất là xinh đẹp.
Cũng như là tận hưởng những cái không gian văn hóa và trong lành của đất trời Phú Yên.
Những cánh diều đủ màu sắc rực rỡ làm cho trời biển thành phố Tuy Hòa.
Như hòa quyện vào nhau, đẹp hơn và sống động hơn.
Đây là hoạt động nhằm kích cầu cho điểm đến tỉnh Phú Yên.
Xứ sở hoa vàng cỏ xanh.
Được du khách trong và ngoài nước lựa chọn là điểm đến thân thiện trong những năm gần đây.